Nhiều ý kiến bản luận về vấn đề kiểm soát phòng chống, xử lý các hành vi tham nhũng đã được đưa ra để góp ý vào dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Tại hội nghị các đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự hội nghị.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu Quốc hội, dự thảo này mở rộng đối tượng kê khai tài sản để phòng tránh tình trạng tẩu tán tài sản.
Theo các báo cáo thống kê thì tỷ lệ tài sản tham nhũng được thu hồi lại là rất thấp.
Các vụ án lớn đã và đang xét xử thời gian qua đã chứng minh cho thấy điều đó.
Vì vậy, nhiều đại biểu cho rằng nên mở rộng để bảo đảm kiểm soát tội phạm tài sản tham nhũng. Và chỉ những cán bộ có chức. Tôi nghĩ rằng là cái kê khai vàng không sợ gì lửa. Đấy. Và xác định trọng tâm, trọng điểm, chức danh cụ thể có điều kiện nguy cơ tham nhũng là hoàn toàn có thể. Và chỉ những cán bộ.
Thực quyền thì mới có tham nhũng được, mới có sân sau, mới nuôi gà đẻ trứng vàng. Nếu chúng ta dàn trải thì không những không đủ lực lượng theo dõi giám sát và không thể nào đào tận gốc của cái tệ tham nhũng được. Tuy nhiên, theo một số ý kiến khác, nếu mở rộng đối tượng kê khai thì sẽ không có đủ nhân lực để thực hiện.
Riêng về nội dung giải thích về nguồn gốc tài sản, nhiều ý kiến cho rằng để được coi là giải thích hợp lý là không dễ trên thực tế.
Ngoài ra, nếu bị đưa ra tòa còn phải chứng minh tính hợp pháp, hợp tình trước cơ quan này cũng là chuyện cần có quy định rõ.
Bên cạnh việc không kê khai, kê khai không trung thực, kê khai không đủ sẽ được xem xét như thế nào?
Trong các tình huống như thế thì đều quy định luôn cái hậu quả pháp lý của từng cái tình huống một.
Để trên cơ sở đó tòa án xem xét thì có cái cơ sở về mặt nội dung để áp dụng các biện pháp xử lý hậu quả.
Dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi sẽ được đưa ra xem xét tại kỳ họp thứ 5 tới đây sau nhiều lần góp ý, chỉnh sửa.
Tuy nhiên, theo một số ý kiến, luật này cần xem xét lại các vấn đề cốt lõi của công tác phòng chống tham nhũng.
Các lĩnh vực cần chú trọng để có giải pháp hợp lý, cũng như nâng cao hiệu quả của các văn bản pháp luật khác.